Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa đề xuất gói hỗ trợ lần thứ hai.
Dành cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Nhiều ý kiến của các chuyên gia kinh tế cho rằng gói hỗ trợ lần hai phải thúc đẩy tăng trưởng.
Trong giai đoạn tới, ưu tiên cho các ngành nghề có cơ hội chiến thắng dịch bệnh.
Và những ngành nghề theo mô hình kinh doanh mới.
Tuy nhiên hiện gói hỗ trợ lần một là 62.000 tỷ vẫn chưa giải ngân xong do vướng mắc nhiều thủ tục.
Vậy đối với việc đề xuất gói hỗ trợ lần thứ hai liệu có khả thi, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Gói hỗ trợ thứ hai trị giá 18.600 tỷ đồng, hỗ trợ về mặt chính sách tín dụng để phát triển sản xuất kinh doanh.
Người lao động được vay vốn ưu đãi để khôi phục, duy trì và mở rộng việc làm. Gói 1 chúng ta đưa ra trong một cái bối cảnh thực tiễn ở khi đó, do đó là cái mức độ giải ngân và mức độ bao quát của gói này nó chưa được như là mong muốn. Gói 2 chắc chắn sẽ có những cái điều chỉnh thích hợp để nó có độ phủ rộng hơn cũng như cái điều kiện tiếp cận tốt hơn. Và với tinh thần đấy chúng tôi hoan nghênh là gói 2 là sự cần thiết.
Đối tượng thụ hưởng của gói hỗ trợ lần hai là các doanh nghiệp vừa và nhỏ, hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ kinh doanh.
Trong đó ưu tiên doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ, hợp tác xã và hộ kinh doanh, người lao động tại khu vực nông thôn.
Theo cá nhân tôi, đây là trường hợp đặc biệt.
Nên là chúng ta nên sử dụng một cái cách giải quyết cũng là đặc thù đặc biệt.
Ví dụ như là cứ đơn vị dưới 10 lao động có đơn vay tiền, vay tín dụng cấp không cần chứng minh.
Tức là mình có một cái như thế chẳng hạn thì nó sẽ tháo gỡ được.
Đặt cái mục tiêu là để có người khó khăn nhận được tiền cái đã.
Tôi cho rằng là nên giảm bớt các điều kiện mà liên quan tới các xác thực.
Về các cái thân nhân cũng như là các cái hoàn cảnh của những cái người trong diện hỗ trợ.
Mà nên giảm thiểu tất cả các chữ ký, các cái lần xin chứng nhận của cơ quan chính quyền xã, phường hay là của các cái đoàn thể.
Để từ đó nó giảm bớt cái sự ngại ngần, giảm bớt cái cơ chế xin cho hoặc là một cái sự gọi là chi phí trung gian nào đó mà có thể xảy ra đối với người lao động cần được hỗ trợ.
Theo các chuyên gia, nếu gói hỗ trợ lần hai chỉ để giải quyết khó khăn hiện tại thì không thể đủ.
Đó phải là gói hỗ trợ thúc đẩy tăng trưởng trong giai đoạn sắp tới.
Và cần có sự thảo luận đa chiều, đòi hỏi phải có sự tham gia của các cấp ngành chức năng thì mới khả thi.
Và quan trọng nhất chính là cần rút kinh nghiệm từ việc quy định thủ tục được thụ hưởng từ gói thứ nhất.